Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo thuận lợi cho nhân dân đi lại trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Như người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định.
Phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Cương quyết xử lý chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng giao thông hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn thông suốt.
Nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo là sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông sẽ tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và kỳ nghỉ hè 2024.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ nhận hối lộ xảy ra tại Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Tây Giang, Nam Giang, Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đã tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt giam đối với ba đối tượng.
Nguyên trưởng phòng giáo dục và đào tạo để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can gồm Lê Kim Vân, nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Tây Giang, Nguyễn Tấn Lộc, nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Nam Giang và Nguyễn Thanh Tùng, nguyên trưởng phòng giáo dục huyện Bắc Trà My bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Theo điều tra, từ năm 2019 đến năm 2020, Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện Nam Giang, Tây Giang, Bắc Trà My được giao làm chủ đầu tư các gói thầu mua sắm trang thiết bị giáo dục.
Quá trình tổ chức thực hiện các gói thầu, các đối tượng trên đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, thỏa thuận và nhận tiền của bị can Nguyễn Văn Quốc, thực hiện hành vi vi phạm pháp luật về đấu thầu nhằm tạo điều kiện cho Quốc trúng các gói thầu nêu trên.
trước đó vào năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh quảng nam đã khởi tố ba bị can

Mở rộng điều tra vụ án sai phạm tại dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam Nguyễn Quốc Vi Liêm, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư LDG về tội lừa dối khách hàng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai xác định Nguyễn Quốc Vi Liêm sinh năm 1979, nguyên Phó Tổng Giám đốc công ty LDG đã có hành vi lừa dối khách hàng thông qua việc ký các hợp đồng bán nhà và quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng cho công ty LDG.
Liên quan tới sai phạm tại dự án khu dân cư Tân Thịnh, xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hai bị can là lãnh đạo công ty LGG về tội lừa dối khách hàng.
Khởi tố 5 bị can là lãnh đạo cán bộ một số phòng của huyện Trảng Bom về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Theo kết luận thanh tra toàn diện dự án khu dân cư Tân Thịnh của Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai, xác định cho đến thời điểm thanh tra, công ty cổ phần LDG chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất và chưa được cấp giấy phép xây dựng để thực hiện đầu tư xây dựng dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Tuy nhiên, công ty đã tổ chức thi công công trình từ năm 2018 đến năm 2020, gồm 680 căn nhà, trong đó 198 căn biệt thự, 290 căn nhà liền kề đã thi công xong, 192 căn nhà liền kề đang thi công dang dở.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với một nhân viên tham ô hơn 590 triệu đồng của công ty.
Đó là Nguyễn Ngọc Trí, 41 tuổi, trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong 2 năm 2022 và 2023, Trí làm nhân viên bán hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vật liệu xây dựng Thịnh Phát, có trụ sở tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.